Của biến thể lai Delta Cron được coi là một cách thức sinh tồn của Delta, trong khi làn sóng Omicron đang hoành hành toàn cầu.
thưa quý vị trong bối cảnh omicron đang áp đảo trên toàn quốc
Thời gian gần đây. Delta Cron là biến thể lai giữa Delta và Omicron.

để tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ năm đến mười một tuổi

Chúng tôi không nhận thấy bất kỳ sự thay đổi nào trong dịch tễ học của virus tái tổ hợp này, cũng như bất kỳ sự thay đổi nào về.

tổng số liều vaccine covid mười chín đã tiêm ở nước ta
Các loại vaccine hiện nay vẫn sẽ đạt hiệu quả phòng ngừa biến thể Delta Cron, tương tự như hiệu quả đạt được với các biến thể khác.
trong đó số liều tiêm cho người từ mười tám tuổi trở lên
Là vẫn có hiệu quả tốt trong việc phòng chống biến thể này. Do đó, quý.

Trở lại với các tin tức trong nước, thưa quý vị, trong bối cảnh Omicron đang áp đảo trên toàn quốc, Bộ Y tế cho biết đã sẵn sàng các điều kiện về nhân lực, cơ sở hạ tầng để tiêm vaccine.
Vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi và phương án tiêm vaccine mũi 4 đối với người có bệnh nền cũng như nhóm đối tượng cần bảo vệ. Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, tổng số liều vaccine COVID-19 đã tiêm ở nước ta là gần 200,5 triệu liều vaccine. Trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là gần 183,4 triệu liều và số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là hơn 17 triệu liều. Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long,
Hiện ngành y tế đang lên phương án tiêm vaccine covid mười chín.
Về nhân lực, cơ sở hạ tầng.
Để sẵn sàng tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Và kể cả phương án tiêm vaccine mũi thứ tư.
Đối với người có bệnh nền và một số đối tượng cần bảo vệ.
Bộ trưởng Bộ Y tế thông tin.
Hiện Bộ Y tế đang giao cho các cơ quan chuyên môn.
Hội đồng khoa học, các chuyên gia.
Để đánh giá nghiên cứu một cách thận trọng.
Kỹ lưỡng, khoa học, hiệu quả.
Để phù hợp với từng giai đoạn.
Bộ Y tế sẽ phân tích các yếu tố nguy cơ.
Về những lợi ích và rủi ro.
Để từ đó triển khai tiêm cho những đối tượng này.
Cũng theo Bộ trưởng Bộ Y tế.
Chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 lớn nhất.
Đã triển khai thành công với hơn 200 triệu liều vaccine.
Trong đó tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine hiện nay.
Thuộc những nước hàng đầu trên thế giới.
và đã về đích sớm hơn.
So với mục tiêu khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Trong chiến dịch này.
Việt Nam đã nhận được hỗ trợ kịp thời.
Tới chính phủ, nhân dân các nước.
và các tổ chức quốc tế như UNICEF, WHO.
Qua cơ chế phân bổ vaccine quốc tế COVAX.
Từ lô vaccine đầu tiên từ Covax.
Vào ngày 1 tháng 4 năm 2021.
Với hơn 800.000 liều.
Đến nay, COVAX đã hỗ trợ Việt Nam hơn 53 triệu liều.
Cùng với viện trợ song phương.
Việt Nam cũng đã nhận được 29,5 triệu liều.
Nâng tổng số viện trợ qua COVAX.
Và kênh song phương là gần 83 triệu liều.
Chiếm gần 40% trong tổng số 217 triệu liều vaccine.
Mà Việt Nam nhận được.

Đến thời điểm này.
Cùng với số ca mắc vẫn đang ở ngưỡng cao đáng lo ngại.
Hiện nay Hà Nội còn đang phải đối mặt.
Với hiện trạng quá tải.
Tại các điểm thu dung, cơ sở điều trị.
Và trạm y tế trên địa bàn thủ đô.
Để giải quyết vấn đề này,
Tại nhiều nơi, việc kịp thời ứng dụng hiệu quả.
Các phần mềm quản lý, hỗ trợ F tại nhà.
Đã giúp người bệnh không phải xếp hàng chờ đợi.
Thời gian gần đây, Hà Nội mỗi ngày ghi nhận.
Khoảng gần 30.000 trường hợp mắc mới COVID-19.
Tại nhiều nơi, việc kịp thời ứng dụng hiệu quả.
Các phần mềm quản lý hỗ trợ f tại nhà.
Đã giúp thành phố giảm tải số người bệnh.
Tại các điểm thu dung, cơ sở điều trị.
Cũng như việc các f không phải xếp hàng chờ đợi.
Ở trạm y tế.
Chị MTH ở phường Trúc Bạch cho hay.
Khi đoán rằng mình đã mắc COVID-19.
Và đã thử que test hiện lên hai vạch.
Chị Hát vào app PC Covid.
Và đường link khai báo tình trạng.
Của Sở Y tế Hà Nội.
Do một người quen gửi.
Trên đó có các thông tin kê khai cụ thể.
Về cá nhân, tình trạng bệnh.
Chị tích vào những gì mình đang gặp phải rồi gửi đi.
Chị Hát cho hay rất ngạc nhiên.
Sáng hôm sau, có cán bộ y tế phường Trúc Bạch.
Gọi hỏi thăm tình hình.
Và gửi cho một tờ khai theo mẫu riêng của phường.
Trong tờ khai có mục.
Để que test có hai vạch.
Và căn cước công dân.
Rồi chụp lại gửi cho cán bộ y tế qua Zalo.
Buổi chiều hôm đó.
Chị Hát nhận được tin nhắn của Bệnh viện Đức Giang.
Gửi tới F kèm đường link.
Cùng với ID và mật khẩu.
Để vào khai báo sức khỏe hàng ngày.
Chị làm theo và thấy account của chị.
Tên chính chủ với các thông tin cá nhân.
Đã được tạo lập, chỉ cần tích vào.
Các mục về tình trạng sức khỏe.
Và nhấn nút gửi đi và sau đó.
Nhận được một thông điệp cuối trang web ghi.
Bạn bị nhẹ, không có triệu chứng chuyển nặng.
Hàng ngày, những F0 như chị Hát.
Sẽ phải khai báo cho đến khi nào.
Thì chờ hướng dẫn tiếp theo.
Trước tình trạng số F tăng cao.
Lên tới vài chục nghìn ca mắc.
Mới mỗi ngày, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã yêu cầu các địa phương.
Phối hợp với Sở Y tế tăng cường tập huấn.
Hướng dẫn và ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong theo dõi, quản lý và chăm sóc.
Điều trị f tại nhà.
Theo đó, các phường xã thị trấn.
Củng cố hỗ trợ chăm sóc, quản lý f tại nhà.
Trên cơ sở các thông tin về xét nghiệm.
Mức độ biểu hiện bệnh của người nhiễm.
Thành lập các nhóm gia lô, cung cấp số điện thoại.
Đường dây nóng, thường xuyên liên hệ, cập nhật.
Trao đổi tại các khu dân cư.
Đảm bảo mọi người dân được tiếp cận.
Nhanh nhất với hệ thống y tế.
Chị Hoàng Thị Hải Ninh, trạm trưởng trạm y tế.
Phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy cho biết.
Những ngày này, các cán bộ nhân viên.
Tại đây đang phải căng mình để hỗ trợ.
Những người bị mắc COVID-19.
Trạm y tế có 9 cán bộ thì 8 người.
Cũng là F. Chính vì vậy.
Các cán bộ vừa phải tự cách ly.
Chữa trị ngay tại trạm, đồng thời.
Đảm bảo các điều kiện an toàn để hỗ trợ.
Người dân chăm sóc làm thủ tục.
Mỗi ngày, trạm phải tiếp nhận số lượng bệnh nhân.
Tăng cao lên tới hàng trăm ca, đồng thời.
Cũng phải hỗ trợ các bệnh nhân khỏi bệnh.
Chính vì vậy, phường Quan Hoa đã thành lập.
Tổ với 48 thành viên hỗ trợ f.
Điều trị tại nhà. Hàng ngày.
Qua phần mềm quản lý.
Các nhân viên tại trạm y tế sẽ phê duyệt.
Khỏi bệnh cho bệnh nhân, bệnh nhân tự test.
Âm tính, chỉ cần gửi ảnh hoặc.
Quay video qua nhóm Zalo.
Sau đó Ủy ban dân phường sẽ ra văn bản xác nhận.
Hết thời gian cách ly, chuyển xuống tổ dân phố.
Để gửi tận tay người dân.
Những trường hợp bị thất lạc, người dân ra.
Bộ phận một cửa của phường để được cấp lại.
Với thời gian làm thủ tục.
Hiện nay tất cả các trường hợp dương tính tại nhà.
Người dân sẽ chủ động quay video.
Hoặc chụp ảnh lại mẫu test kèm ngày giờ.
Tên tuổi, địa chỉ, số điện thoại.
Và cam kết rồi gửi qua email.
Của trạm y tế. Sau đó.
Sẽ có cán bộ y tế của phường kiểm tra email.
Và sẽ gửi người dân đường link.
Để khai báo.
với số lượng người nhiễm covid mười chín
Tăng nhanh, việc cho phép theo dõi.
Quản lý điều trị f tại nhà được đánh giá.
Đã giúp giảm tải số lượng người bệnh.
Tại bệnh viện, các điểm thu dung.
Và thuận tiện cho nhiều người khi mắc bệnh.
Chúng tôi xin chuyển sang.
Diễn biến COVID-19 tại các địa phương khác.
Trên cả nước. Mới đây tại Bình Dương.
Số ca mắc COVID-19 có xu hướng.
Tăng cao, nhưng hiện địa phương này.
Tạm thời ngưng công bố số ca mỗi ngày.
Vì theo đánh giá của giới chuyên môn.
Không còn phù hợp trong tình hình mới.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Thống kê số liệu ca mắc covid mười chín.
Trong 7 ngày qua trên địa bàn cho thấy.
Có xu hướng tăng cao.
So với 7 ngày trước, ca mắc covid mười chín.
Bình Dương tăng hơn 80.
Tuy nhiên, hầu hết F0 đều không có.
Triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Ngoài ra, Bình Dương cũng ghi nhận bình quân.
Mỗi ngày một ca tử vong nhưng rơi.
Vào các trường hợp người già, người có bệnh lý.
Nền nặng và chưa tiêm vaccine.
Theo ngành y tế Bình Dương, hiện.
Số lượng ca mắc covid 19 không đánh giá.
Đúng tình hình thực tế, chỉ phù hợp.
Để phân tích, đánh giá, làm căn cứ.
Để đưa ra các giải pháp phù hợp hơn.
Do đó, Bình Dương tạm thời.
Ngưng công bố số ca mắc mỗi ngày.
Thay vào đó tập trung vào việc nâng cao.
Chất lượng trong chăm sóc sức khỏe.
Giảm tỷ lệ F diễn biến nặng và tử vong.
Đại diện Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho hay.
Ca mắc covid mười chín tăng cao trên địa bàn.
Và để ứng phó phù hợp với thực tế.
Địa phương thay đổi chiến lược.
Theo đó, ngành y tế phối hợp.
Với các địa phương chủ động nâng cao.
Chất lượng điều trị COVID-19 ở các tầng.
Kết hợp với chăm sóc f tại nhà.
Bảo đảm sẵn sàng đủ thuốc, oxy.
Vật tư chống dịch, vật tư xét nghiệm.
Ở các tuyến. Bên cạnh đó.
Trên tinh thần thích ứng, linh hoạt.
sống chung an toàn với dịch bệnh covid mười chín
Ngành chức năng Bình Dương thực hiện.
Quản lý chặt nhóm nguy cơ cao.
Tổ chức giả soát, lập danh sách.
Thống kê tất cả những người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tình trạng bệnh nền đang được điều trị.
Tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ.
Nhằm giảm tỷ lệ tử vong và biến chứng nặng.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Trương.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương nhìn nhận.
Người dân được tiêm đủ liều vaccine.
Phòng covid mười chín có tác dụng rất lớn.
Trong việc giảm các biến chứng và nguy cơ tử vong.
Xác định vaccine là lá chắn.
Hiệu quả phù hợp trong điều kiện hiện nay.
Bình Dương đẩy mạnh công tác tiêm chủng.
Theo đó, địa phương này bố trí gần 300 điểm cố định và lưu động.
Triển khai tiêm cả ngày lẫn đêm với quyết tâm.
Đến ngày 20 tháng 3, hoàn thành tiêm mũi 2 cho trẻ.
Từ 12 đến 17 tuổi và mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đồng thời xây dựng kế hoạch tiêm vaccine.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tính đến nay, Bình Dương đã tiêm được.
2.475.134.
Liều mũi 1, 1 926.

80.181 liều mũi ba.
Tại Cà Mau, biến thể Omicron BA2.
Hay còn gọi là Omicron tàng hình.
Được ghi nhận đang lây lan mạnh trong cộng đồng.
Do đó, để đảm bảo sức khỏe cho trẻ em.
Trong độ tuổi chưa được tiêm vaccine.
Chính quyền tỉnh này cho biết.
Kể từ ngày 17 tháng 3 năm 2022.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 7.
Chuyển sang học trực tuyến.
Cấp học mầm non cho trẻ dừng đến trường.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Số ca F trong học sinh và giáo viên tăng cao.
Cùng với trên cơ sở khảo sát nhu cầu.
Nguyện vọng của phụ huynh học sinh.
Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt.
Đã có văn bản chỉ đạo về việc tổ chức dạy và học.
Từ ngày 17 tháng 3 năm 2022.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Cà Mau.
Chỉ đạo cấp học mầm non cho trẻ dừng đến trường.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 7.
Chuyển sang học trực tuyến.
Và học sinh từ lớp 8 đến lớp mười hai.
Tiếp tục tổ chức dạy và học trực tiếp.
Theo quy định của ngành giáo dục.
Cụ thể, đối với cấp học mầm non.
Chủ tịch tỉnh giao Ủy ban dân các huyện, thành phố Cà Mau chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo căn cứ tình hình thực tế của địa phương.
Chọn 1 đến 2 điểm trường trung tâm.
Để tổ chức nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục trẻ.
Theo nhu cầu của phụ huynh.
Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo rõ.
Đối với học sinh từ lớp 1 đến lớp 7.
Dù chuyển sang học trực tuyến.
Nhưng giáo viên vẫn đến lớp dạy.
Trên phòng học được kết nối camera.
Giáo viên tạo đường link để học sinh học tại nhà.
Trường hợp những em có nhu cầu học trực tiếp.
Và được sự thống nhất của phụ huynh.
Thì vẫn đến lớp học trực tiếp bình thường.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau.
Cũng lưu ý những trường chưa đảm bảo.
Cơ sở vật chất, thiết bị truyền dẫn.
Thì trước mắt tiếp tục duy trì.
Các lớp học trực tuyến như trước đây.
Qua các phần mềm ứng dụng và dạy học qua truyền hình.
Ngoài ra, những trường học trên địa bàn.
Chưa có ca nhiễm covid mười chín hoặc có ca nhiễm.
Nhưng vẫn đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trên cơ sở tham khảo và được sự đồng thuận.
Của đa số phụ huynh học sinh.
Thì có thể tổ chức dạy học trực tiếp.
Bên cạnh đó, do xu hướng lây lan mạnh.
Của Omicron BA.2, nhân viên y tế.
Tại các trạm y tế lưu động hiện nay.
Đang phải gồng mình và tự làm hết.
Tất cả mọi việc, từ chuyên môn đến không chuyên môn.
Nhân viên tại các trạm đa phần.
Là nhân viên y tế đang rất thiếu.
Các tình nguyện viên tham gia hỗ trợ.
Công tác chăm sóc f tại nhà.
Ngành y tế đang rất cần và rất cần.
Những cánh tay xung phong tham gia.
và các trạm y tế lưu động và tổ covid cộng đồng.
Của các tình nguyện viên tới các sở.
Ban ngành trên địa bàn tỉnh chung tay hỗ trợ.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Việt Nam không tránh khỏi sự hoành hành.
Của Omicron và biến thể phụ tàng hình của nó.
Chúng tôi xin được một lần nữa.
Khuyến cáo quý vị khán giả.
Hãy cẩn trọng, đề phòng và cảnh giác.
Trước sự lây lan vô cùng mạnh và khó lường này.
Đặc biệt để tâm đến trẻ nhỏ.
Trong gia đình bởi các em chưa được tiêm vaccine.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất.
Tới quý vị trong những bản tin tiếp theo.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại